Với uy tín đã xây dựng được trong việc duy trì tổ chức các kỳ festival trong nhiều năm qua.
Ngày càng chất lượng hơn. Tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục khẳng định tính chuyên nghiệp trong việc tổ chức.
Festival Huế 2018. Và theo ban tổ chức, việc xây dựng các kỳ festival ngày càng chuyên nghiệp hơn.
Là vấn đề sống còn của Festival Huế.
Chỉ với công nghệ kính thực tế ảo như thế này, anh Nguyễn Bình Đức cùng gia đình đã có được cái nhìn tổng quan.
Về kinh thành Huế chỉ trong vài phút. Điều này khiến anh vô cùng ngạc nhiên.
Đây chỉ là một trong những công nghệ vừa được ứng dụng vào phục vụ du khách trong dịp Festival Huế năm nay.
Trong suy nghĩ của tôi trước đây thì Huế là những gì đấy có gắn liền với lại cả ý nghĩa về cổ kính và truyền thống.
Và có một chút cũ kỹ, nhưng sự thực cái trải nghiệm ở đây trong 2 ngày vừa qua thì làm cho tôi có những cái.
Sự thích thú và ngạc nhiên vì bên cạnh những cái nét truyền thống và cổ kính.
Của đất nước, của thành phố thì Huế lại lần này thì lại có đem lại có những cái nét mới về cái tính công nghệ cao.
Không chỉ khẳng định sự chuyên nghiệp bằng việc đưa công nghệ vào phục vụ du khách, đến với Festival Huế lần này.
Nhiều đoàn nghệ thuật của các quốc gia cũng như các phóng viên quốc tế đã đánh giá cao về cách khai thác.
Những giá trị văn hóa, giá trị di sản một cách chuyên nghiệp, hiện đại.
một số khán giả này một số diễn viên này đã đánh giá cao về cách khai thác những giá trị văn hóa giá trị di sản một cách chuyên nghiệp hiện đại
Viên này, đạo diễn này, người ta đều bảo là cái Festival Huế lần này thì cũng tổ chức mang tính quốc tế thì cái mạnh hơn.
Và khán giả cũng có thể thông qua Festival Huế lần này thì có thể cảm nhận được sự khác biệt của văn hóa các nước khác.
Từ những năm đầu tiên tổ chức, Festival Huế đã hướng đến trở thành một festival chuyên nghiệp.
một số khán giả này một số diễn viên này đạo diễn này người ta đều bảo là cách khai thác những giá trị văn hóa giá trị di sản một cách chuyên nghiệp hiện đại
Qua 20 năm tổ chức, Festival Huế đã dần xây dựng được uy tín trong.

và lễ hội này vẫn tiếp tục thay đổi để phù hợp hơn với xu thế chung của quốc tế
từ những năm đầu tiên tổ chức festival huế đã hướng đến trở thành một festival chuyên nghiệp hiện đại
từ những năm đầu tiên tổ chức festival huế đã hướng đến trở thành một festival chuyên nghiệp hiện đại
Còn lại trong quá trình đấy thì về mặt tổ chức có thể thay đổi cái này cái khác, nhưng mục tiêu của chúng ta giờ cũng tiếp tục phát huy những cái lễ hội festival ngày càng chuyên nghiệp hơn, ngày càng tốt hơn.
Với chủ đề Di sản văn hóa với hội nhập và phát triển, Festival Huế 2018 quy tụ những chương trình nghệ thuật đặc sắc, mang đậm dấu ấn văn hóa của Việt Nam và hơn 20 quốc gia khác trên thế giới.
Đây là cơ hội để tỉnh Thừa Thiên Huế nói riêng và Việt Nam nói chung.
Tiếp tục khẳng định với thế giới về một hoạt động văn hóa uy tín và chuyên nghiệp.